Trường hợp của anh NXA, 41 tuổi ở Hà Nội. Cách đây 3 tuần, gia đình anh XA mắc Covid-19 nên mua máy SPO2 để theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, anh XA được phát hiện ngủ thường xuyên có những cơn tụt oxy máu xuống rất thấp.
Người nhà quan sát thấy có khi chỉ số chỉ còn dưới 70.
Sợ di chứng tiêm phổi do Covid-19, anh XA đến khám tại trung tâm hô hấp.
Tại đây, các bác sĩ khai thác thấy anh có các triệu chứng như ngủ ngáy, đau đầu, buồn ngủ ban ngày.
Mất tập trung công việc từ rất lâu nhưng chưa được phát hiện và chẩn đoán bệnh.
Anh XA được đo đa ký giấc ngủ tại trung tâm hô hấp.
Kết quả cho thấy bệnh nhân mắc chứng ngừng thở khi ngủ mức độ nặng.
Cơn ngừng thở dài nhất kéo dài 70 giây và SpO2 thấp nhất là gần 50%.
Ngay lập tức bệnh nhân được tư vấn điều trị bằng phương pháp thở máy CPAP.
Bước đầu cho thấy đáp ứng tốt, bệnh nhân đỡ buồn ngủ, tỉnh táo trong ngày hôm sau.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, ngừng thở khi ngủ OSA là một bệnh lý thường gặp hiện nay.
Tuy nhiên, bệnh lại ít được biết đến và quan tâm trong cộng đồng.
mặc dù có thể có các biến chứng rất nặng nề, thậm chí tử vong.
Ngừng thở khi ngủ nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Có thể gây ra thiếu oxy toàn thân, ảnh hưởng đến các cơ quan như tim, phổi, thận, tuyến tụy, não.
Từ đó gây rối loạn chuyển hóa, tăng huyết áp, tăng nguy cơ nhồi máu não, nhồi máu cơ tim và đột tử.
Nếu xuất hiện các triệu chứng lâm sàng nghi ngờ ngừng thở khi ngủ như ngủ ngáy, buồn ngủ ban ngày.
Đau đầu sau khi thức dậy, hãy đến các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Hiện nay tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán ngừng thở khi ngủ là đo đa ký hô hấp và đa ký giấc ngủ.
Mặc dù đã có phương pháp điều trị tình trạng ngừng thở này.
Nhưng hậu Covid-19 vẫn là một dấu hỏi lớn chưa được tìm hiểu hết.
Mỗi người sẽ xuất hiện một biểu hiện khác nhau hoặc may mắn là không có.
Vì vậy, quý vị nên quan tâm, chú ý nhưng cũng đừng quá lo lắng bất an về vấn đề hậu Covid.